Đồn biên phòng Hải Hòa, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh vừa phát hiện và bắt giữ đối tượng Trần Mạnh Hùng.
Đang có hành vi vận chuyển sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Khoảng 21 giờ tối qua, tại khu vực Mũi Sủi thuộc khu 7 phường Hải Hòa, thành phố Móng Cái.
Lực lượng chức năng đã phát hiện Trần Mạnh Hùng, trú tại thành phố Móng Cái.
Điều khiển xe ô tô đang vận chuyển 6 bao tải dứa màu xanh.
Bên trong có chứa các sản phẩm động vật như tôm, chân gà, vịt nguyên con, đầu vịt, tổng trọng lượng 375 kg.
Tại thời điểm kiểm tra, Trần Mạnh Hùng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số hàng nói trên.
Đồn biên phòng Hải Hòa đã lập biên bản tịch thu, tiêu hủy toàn bộ số sản phẩm động vật nhập lậu theo quy định của pháp luật.
Còn tại Đắk Lắk, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh vừa tổ chức đợt kiểm tra, phát hiện xử lý nhiều người làm và bán thuốc nhái Amacông.
Trong ngày đầu.
Đã thu giữ khoảng hơn 2 tấn các loại hàng không rõ nguồn gốc, chưa được kiểm định và công nhận về nhãn hiệu hàng hóa.
Trong ngày đầu, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đắk Lắk đã kiểm tra, phát hiện, xử lý hai gia đình có hành vi làm và bán hàng loạt thang thuốc nhái Amacông.
Tổ công tác đã phát hiện thu giữ gần 2 tấn nguyên liệu dạng thân, rễ, vỏ, lá cây rừng và hơn 400 kg đã đóng gói thành phẩm.
Hàng loạt gói như thế này, bên ngoài thì ghi là thuốc Amacông với những lời quảng bá bổ thận tráng dương cùng nhiều công dụng khác.
Nhưng chủ nhân của chúng thì không xuất trình được bất cứ một thứ giấy tờ gì để chứng minh về nguồn gốc hàng hóa, chất lượng hay đăng ký nhãn hiệu, hình ảnh hợp pháp.
Sau khi thu giữ toàn bộ tang vật trong gia đình ở xã Krông Na, huyện Buôn Đôn để đưa về xử lý, hiện Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục kiểm tra, kiểm điểm nhiều vi phạm tương tự trên địa bàn toàn tỉnh.
Chỉ trong 3 ngày từ ngày 9 đến ngày 12 tháng 3, Cảnh sát biển Việt Nam đã bắt giữ và xử lý hai vụ vận chuyển sang mạn.
Trái phép xăng dầu với số lượng rất lớn, lên đến hơn 3 triệu lít xăng, gần 50.000 lít dầu đeo. Và đáng chú ý là nguồn xăng dầu này đều được vận chuyển từ nước ngoài đến vùng biển Việt Nam.
Nếu không bị bắt giữ xử lý thì nhà nước sẽ thất thu hàng tỷ đồng tiền thuế. Ghi nhận của phóng viên kinh tế về vấn đề này.
Lúc 17 h ngày 12 tháng 3, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại khu vực biển Đình Vũ, thành phố Hải Phòng.
Tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phát hiện tàu dầu mang số hiệu.
HP 1484 đang hành trình có biểu hiện nghi vấn và đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện để tiến hành kiểm tra.
Tàu HP 1484 thuộc công ty cổ phần Hòa An có địa chỉ tại phường Máy Trai, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Gồm 7 thuyền viên do anh Nguyễn Văn Hiếu, trú tại xã Tân Phúc, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên làm thuyền trưởng.
Qua khai nhận ban đầu, tàu đang chở khoảng 30.000 lít dầu đeo và 7.000 lít dầu thải mua từ tàu nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng Hiếu không xuất trình được các loại hồ sơ, giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của số dầu trên tàu. Địa bàn tôi phụ trách là từ cửa sông Bông Luân mà đến Quảng Trị qua 10 tỉnh, độ dài khoảng 763 km. Thì với một địa bàn như thế này và nó.
Rất là nhiều luồng lạch, nhiều cái cảng lớn nhỏ. Tính từ cái vấn đề này nó tạo điều kiện cho công tác phát triển kinh tế cho khu vực ngoài phía Bắc này cũng như là tại khu vực phát triển kinh tế với lại các cái trong khu vực và đối với nước đối diện và quốc tế.
Đây là một cái điều kiện thuận lợi phát triển kinh tế và cũng là một cái điều kiện để tạo thuận lợi cho các đối tượng lợi dụng vấn đề phát triển kinh tế.
Và lợi dụng lách luật để phát triển nguyên tắc buôn lậu, gian lận thương mại trên địa bàn, trên biển.
Trước đó, ngày 9 tháng 3, tại vùng biển cách Nam Tây Nam Côn Đảo 100 hải lý.
Lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã phát hiện hai tàu hàng gồm tàu Aris Leo quốc tịch Singapore và tàu Glady Lux thuộc công ty Hà Lộc Phát.
Hai tàu này đang cập mạn có biểu hiện sang mạn xăng dầu trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, tàu Aris Leo quốc tịch Singapore đang vận chuyển khoảng 3 triệu lít xăng.
Thuyền trưởng không xuất trình được đầy đủ giấy tờ chứng minh tính hợp pháp số lượng xăng trên tàu.
Hai cái tàu quốc tịch Singapore có hành vi cập mạn neo đậu trái phép ở trong vùng nội thủy Việt Nam.
Đây là một cái số lượng dầu rất lớn.
Qua chúng tôi quá trình điều tra xác minh thì thấy rằng cái việc vận chuyển của hai cái tàu này là cái hồ sơ không có đầy đủ hồ sơ chứng từ.
Để chứng minh cái tính hợp pháp của toàn bộ cái số hàng hóa trên.
Và đây là cũng phải nói rằng là chúng tôi là quá trình điều tra là rất quyết liệt, xử lý rất là nghiêm minh, rất là tích cực.
Từ trên Bộ Tư lệnh xuống đến các đơn vị đều đồng loạt vào cuộc và phải có một cái quyết tâm chiến đấu rất cao.
Với đấu tranh phòng chống tội phạm vi phạm thì mới có được kết quả như vậy.
Theo Đại tá Trần Văn Nam, trong 3 tháng đầu năm 2019, tình hình buôn lậu xăng dầu trên biển có biểu hiện gia tăng.
Cả về quy mô và số lượng hàng hóa, tập trung chủ yếu ở các vùng biển thuộc các tỉnh, thành phố.
Quảng Ninh, Hải Phòng, Hà Tĩnh, Bà Rịa Vũng Tàu, Kiên Giang và vùng biển giáp danh các nước Indonesia, Malaysia, Thái Lan.
Vì vậy, Cảnh sát biển Việt Nam đã tăng cường tuần tra trên biển, đồng thời sẽ xử lý nghiêm những tàu cố tình vi phạm.
Thông tin về giá cả một số mặt hàng tiêu dùng trên thị trường hiện nay sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Bệnh dịch tả lợn châu Phi xuất hiện ở một số tỉnh thành phố phía Bắc đã phần nào ảnh hưởng đến tâm lý người tiêu dùng.
Tuy nhiên, với khuyến cáo tư vấn kịp thời của các cơ quan chức năng, tại một số siêu thị, cửa hàng, sức mua và giá thịt lợn hiện ổn định.
So với giá ở các chợ dân sinh thì giá thịt lợn ở siêu thị, cửa hàng thực phẩm sạch.
Cao hơn từ 10.000 đến 20.000 đồng một kg, thịt nạc vai từ 100.000 đồng đến 110.000 đồng một kg tùy loại.
Giá trứng gia cầm giảm xuyên đáy từ giá Tết đến nay, với mức giá giảm chỉ còn 1.000 đồng đến 1.100.
Đồng một quả. Người chăn nuôi cho biết họ đang thua lỗ.
Ở Đông Anh, Mê Linh, Hà Nội, giá trứng hiện dao động từ 900 đến 1.150 đồng một quả.
Ở Yên Phong, Bắc Ninh, giá trứng bán tại chuồng ở mức 1.200 đồng một quả.
Nguyên nhân khiến giá trứng giảm sâu đợt này là do lượng trứng.
Tồn đọng từ Tết Nguyên đán vẫn chưa hết.
Giá cà phê hôm nay tại các tỉnh Tây Nguyên giảm nhẹ trở lại sau nhiều ngày ổn định.
Mức giảm bình quân 100 đồng một kg.
Giá cà phê Robusta hôm nay tại Đắk Lắk giảm xuống mức 33.300 đồng một kg.
Giá mua vào tại các đại lý ở một số huyện như Cư Mờ Ga cao nhất là 33.400 đồng một kg.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP, hết tháng 2, xuất khẩu thủy sản của cả nước.
Đạt khoảng 1,13 tỷ đô la Mỹ.
Tức là tăng 4% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tổng xuất khẩu các mặt hàng hải sản trong tháng 2 ước đạt 159 triệu đô la Mỹ, tăng 15%.
Và xuất khẩu từ đầu năm đến hết tháng 2 đạt 453 triệu đô la Mỹ, tăng 21% so với cùng kỳ năm ngoái.
Năm 2019, dự kiến xuất khẩu hải sản vẫn tiếp tục tăng 17%, đạt 3,5 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó cá ngừ do còn dư địa để đẩy mạnh xuất khẩu qua việc tăng nguồn cung nguyên liệu từ nhập khẩu.
Đồng thời tận dụng các lợi thế và thuế quan từ các hiệp định thương mại.
Đã được ký kết giữa Việt Nam và các nước.
Bên cạnh đó, nâng cao chất lượng các sản phẩm để tăng khả năng cạnh tranh.
Dự kiến giá trị xuất khẩu cá ngừ đạt 1 tỷ đô la Mỹ, tăng 50% so với năm 2018.
Các mặt hàng hải sản khác sẽ duy trì ổn định hoặc tăng nhẹ.
Trong bối cảnh thế giới đang hướng tới nguồn năng lượng sạch, xa rời dần năng lượng truyền thống như than đá.
Có khả năng gây ô nhiễm môi trường, thì tại Trường Sa có những mô hình đã được áp dụng theo hướng tiên tiến như vậy.
Ghi nhận của phóng viên Bùi Thảo nơi Trường Sa đầy nắng và gió.
Những tấm pin năng lượng mặt trời và cột tua bin gió như thế này đã không còn xa lạ ở quần đảo Trường Sa.
Thay vì sử dụng nguồn điện từ máy phát, vừa gây tiếng ồn lại ít thân thiện với môi trường.
Giờ đây, đảo Đá Lớn A đã được trang bị hệ thống năng lượng mặt trời và năng lượng gió.
Không chỉ dễ vận hành mà còn hiệu quả cao.
Hệ thống năng lượng sạch đảm bảo lấy từ nguồn từ động cơ gió đưa xuống.
Và pin hệ thống pin năng lượng mặt trời đi xuống để biến đổi thành điện xoay chiều.
Và động cơ gió thì lấy trực tiếp ra thành điện xoay chiều.
Còn lượng điện còn lại thì nạp cho ắc quy để sử dụng khi mà không có nắng mà có gió.
Công việc của Thượng úy Lê Bá Hoàng, thợ sửa chữa cơ.
Công trên đảo Đá Lớn A là quản lý, kiểm tra và bảo dưỡng toàn bộ hệ thống năng lượng sạch.
Theo đó, hàng ngày anh phải luôn theo dõi sát sao quá trình vận hành.
Để kịp thời khắc phục các vấn đề kỹ thuật nhằm tăng cường tuổi thọ cho hệ thống pin mặt trời, tua bin gió và ắc quy.
Điều kiện thời tiết khí hậu ở ngoài Trường Sa thì trường hợp mà điều kiện quá khắc nghiệt như là gió quá to, giông bão chẳng hạn.
Và thời tiết mà mưa nhiều thì có ảnh hưởng tới hệ thống năng lượng.
Thì có khắc phục bằng cách là nhân viên kết hợp với lại ở trong bờ khắc phục sửa chữa và đảm bảo cho hệ thống hoạt động tốt.
Với điều kiện thời tiết ở quần đảo Trường Sa, hai hệ thống tua bin gió và pin năng lượng mặt trời.
Cùng bổ trợ cho nhau, đảm bảo duy trì nguồn điện sử dụng thường xuyên trên.
Các đảo vào cả mùa khô và mùa mưa.
Thưa quý vị và các bạn, với hơn 100 tấm pin năng lượng mặt trời như thế này và hai động cơ gió.
Thì năng lượng sạch đã giúp cho các cán bộ chiến sĩ ở đảo đá lớn A cơ bản có đầy đủ điện.
Để sử dụng trong các cái hoạt động chiến đấu và sinh hoạt.
Điện được đảm bảo, đời sống sinh hoạt của cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên quần đảo Trường Sa ngày càng được nâng cao.
Không chỉ quạt điện, đèn chiếu sáng, mà giờ đây những tủ cấp đông như thế này cũng.
Thức ăn nhờ thế được bảo quản tốt, đáp ứng cho bữa ăn hàng ngày.
Bên cạnh đó, cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên quần đảo cũng luôn đề cao tinh thần tiết kiệm điện.
Trên đảo Lơn Xê chúng tôi, đặc biệt là hệ thống năng lượng mặt trời đấy, việc đảm bảo điện bằng năng lượng mặt trời trên đảo là rất là tốt. Cán bộ chiến sĩ dùng điện là phục vụ cho sinh hoạt là không thiếu điện. Năng lượng mặt trời là rất là quan trọng, nó duy trì cái nguồn điện nó ổn định. Thứ hai nữa là sử dụng tiết kiệm cho cán bộ chiến sĩ đảo có thể sử dụng về sinh hoạt này.
Và làm công tác sẵn sàng đấu cũng như các trang thiết bị như là VSAT dành cho thông tin radar, các nội dung khác.
Thì những cái máy móc đấy là thường sử dụng điện với điện áp cao.
Mà nếu sử dụng cái điện máy nổ thì thường là không đảm bảo.
Không chỉ cung cấp nguồn điện sinh hoạt, cải thiện căn bản đời sống ở quần đảo Trường Sa.
Mà nguồn năng lượng sạch còn góp phần quan trọng trong việc phát triển kinh tế biển.
Đáp ứng công tác sẵn sàng chiến đấu nhằm giữ vững chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Đã đến thời lượng của tiểu mục Mỗi ngày một nghề.
Ngày hôm nay chúng tôi xin mời quý vị và các bạn cùng khám phá công việc của những diễn viên đóng thế.
Cùng lắng nghe họ tâm sự về nghề và về những rủi ro mà họ gặp phải.
Và đây cũng là lời kết của Kinh tế và Tiêu dùng ngày hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Mình theo học Cascadeur ở lớp này đã được 4 năm.
Và mình theo đuổi tức là vì đam mê.
Cho nên là mình quyết tâm theo đuổi.
Những động tác nhào lộn như thế này.
Đã được anh Phan Văn Vạn tập.
Hết sức thành thạo.
Tập luyện thường xuyên với cường độ cao.
Là một trong những đòi hỏi của nghề diễn viên đóng thế.
Mặc dù có khả năng chịu đòn tốt.
Và cũng có những cách thức riêng.
Để giảm lực tác động lên cơ thể.
Trong các pha hành động.
Thế nhưng nhiều rủi ro vẫn có thể xảy ra.
Đối với những diễn viên đóng thế.
Thứ nhất là về việc tập luyện.
Sau màn hình thì những.
Ít người biết tới.
Trong khi quá trình tập luyện.
Mình có thể gặp những chấn thương.
Mình gặp phải.
Hoặc là trong một số tình huống.
Để đảm bảo cho thước phim nó đẹp mắt.
Cho nên là ít dùng bảo hiểm.
Cho nên là.
Những tình huống chấn thương là.
Xảy ra thường xuyên.
Nói chung là.
Cái khó khăn thì nó rất chi là vô vàn.
Ví dụ như là.
Về các khoản kinh phí này hay là về mạo hiểm này.
Chúng tôi đều không được.
Các cái là không được bảo hiểm.
Đôi lúc là.
Các phương tiện kỹ thuật hỗ trợ.
Để quay các cadơ.
Ở Việt Nam mình là rất bị hạn chế.
Nên là đôi lúc là cũng có.
Sự cố rủi ro.
Nhẹ thì trầy xước.
Mạnh thì có thể ví dụ gãy tay, gãy chân.
Đã từng tham gia diễn xuất.
Cho một số bộ phim.
Trong đó có bộ phim nổi tiếng.
Người phán xử.
Theo anh Hải, để có những pha hành động đẹp mắt trên phim.
Người diễn viên đóng thế phải biết kết hợp nhuần nhuyễn.
Làm thế nào để vừa phô diễn được?
Tinh hoa võ thuật.
Vừa đảm bảo khả năng diễn xuất.
Tư thế, tác phong giống.
Các diễn viên chính.
Ngoài cái kỹ năng về võ thuật.
Một diễn viên Cascadeur cần phải có.
Thứ nhất là khả năng diễn xuất.
Trên phim làm sao cho cũng giống như.
Một diễn viên chuyên nghiệp.
Thứ hai nữa là.
Phải có sự đam mê.
Và yêu thích nghề.
Chứ còn nếu mà không có đam mê thì cũng sẽ không làm được.
Các cái đơn.
Không chỉ cần sự nỗ lực tập luyện.
Sự sáng tạo, học hỏi.
Cũng là một trong những yêu cầu của nghề này.
Mặc dù không lộ mặt.
Và chỉ xuất hiện trong một thời gian ngắn.
Trong các thước phim.
Nhưng mỗi pha hành động đều được các diễn viên đóng thế.
Tính toán chi ly, chính xác.
Để đem lại hiệu quả cao.
Trước tiên thì.
Trong các đưa.
Thì chúng tôi là tận dụng những cái khả năng của chúng tôi.
Đã được học từ xưa.
Để làm sao cho có những cái thước phim đẹp nhất.
Và hơn thế nữa là.
Chúng tôi muốn tận.
Đưa những hình ảnh võ cổ truyền.
Để quảng bá.
Hình ảnh võ cổ truyền của Việt Nam.
Bạn bè thế giới.
Không có sự nổi tiếng.
Trong khi đó.
Nguy cơ chấn thương.
Rủi ro luôn cận kề.
Đó là công việc của những diễn viên đóng thế.
Song với tình yêu nghề.
Và mong muốn cống hiến cho nghệ thuật.
Những người làm công việc này.
Vẫn luôn luôn nỗ lực.
Để khán giả có thể tận hưởng.
Những pha hành động đẹp mắt trên phim Việt.